Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Một tàu chở dầu mang số hiệu BRVT 98459 TS bị chìm ở đảo Phú Quý.
Đây là con tàu bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận tạm giữ do chở 71 tấn dầu không rõ nguồn gốc từ chiều ngày 29 tháng 6.
Đến tối ngày 1 tháng 7, khi con tàu này di chuyển vào gần cảng đảo Phú Quý để neo đậu.
Thì mắc cạn và va vào đá chìm một phần thân tàu.
Theo Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận, 71 tấn dầu trên tàu này đều chứa trong thùng phi.
Tuy nhiên, một phần dầu trong khoang tàu sắp tràn ra biển.
Vào chiều ngày 2 tháng 7, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận có văn bản khẩn.
Đề nghị các sở, ban ngành và địa phương liên quan chủ động các biện pháp ứng phó sự cố tràn dầu.
Do tàu BRVT 98459 TS bị chìm tại đảo Phú Quý, Bình Thuận.
Đồng thời tổ chức phối hợp với Ban Quản lý Cảng Phú Quý, Công ty Điện lực Bình Thuận.
Và các tàu thu hồi dầu triển khai các phương án ứng phó khi có sự cố tràn dầu xảy ra.